Ngày 5 tháng 6, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức phát động chương trình an toàn giao thông và trao tặng 20.000 chiếc mũ bảo hiểm năm 2000.
Qua 5 năm triển khai thì chương trình đã trao tặng 110.000 mũ bảo hiểm đến người dân.
Góp phần nâng cao tỷ lệ đội mũ bảo hiểm tại Việt Nam từ dưới 35% vào năm 2015 lên 70% trong năm 2015.
Mục tiêu của chương trình nhằm đồng hành cùng chính phủ trong việc đẩy mạnh thực hiện.
Quy định bắt buộc đội mũ bảo hiểm khi lái xe mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện.
Nhân dịp này, chương trình cũng đã tặng 2.000 chiếc mũ bảo hiểm cho học sinh trường Trung học phổ thông Nguyễn Hiển, thành phố Đà Nẵng.